Được hình thành từ năm 2005, đến nay khu kinh tế Vân Phong ở phía Bắc tỉnh Khánh Hòa đã trải qua 15 năm phát triển.
Từng bước khẳng định vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tuy nhiên, trong vài năm gần đây, khu kinh tế Vân Phong có dấu hiệu phát triển chậm lại.
Chưa tương xứng với tiềm năng và thế mạnh của một khu kinh tế quan trọng trong cả khu vực.
Một trong những nguyên nhân khiến khu kinh tế Vân Phong thiếu sức hút là do có vị trí cách xa các khu trung tâm kinh tế lớn của cả nước.
Chưa có nhiều đường bay trực tiếp đến các nước phát triển như Nhật, khối EU, các khu vực Bắc Mỹ.
Ngoài ra có thể kể đến những hạn chế khác như công tác giải phóng mặt bằng vẫn còn rất chậm.
Gây nhiều khó khăn khi nhà đầu tư triển khai dự án.
Đến thời điểm này là dự án các nhà đầu tư vào thì đang rất là hạn chế.
Do vậy là cái hiệu quả của dự án trước mắt thì mới có phục vụ cho đời sống của bà con của khu vực các xã.
Còn đối với các dự án lớn thì hiện nay là ở khu vực Bắc Vân Phong là chưa có dự án nào.
Cơ chế chính sách này.
Thì được xây dựng trên cơ sở là nghiên cứu cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Có tính khách quan, đảm bảo tính minh bạch cho các nhà đầu tư.
Cũng như là tạo các điều kiện thuận lợi để nhà đầu tư có thể tiếp cận đến đất đai.
Cũng như các thủ tục là nhanh nhất.
Trước thực tế đó, khu kinh tế Vân Phong rất cần có thêm cơ chế chính sách mang tính đặc thù.
Để có điều kiện phát triển trong thời gian sớm nhất.
Thu hút được các dự án đầu tư mới có tính động lực phát triển.
Cho khu vực Bắc Vân Phong.
Cạnh đó, tỉnh Khánh Hòa và các ngành chức năng địa phương sở tại.
Sớm tháo gỡ những khó khăn về thủ tục đầu tư, đẩy mạnh tiến độ.
Nâng cao chất lượng khâu giải phóng mặt bằng tại các dự án trọng điểm.
Tiếp tục kêu gọi vốn đầu tư hạ tầng kỹ thuật để đón đầu các nhà đầu tư trong thời gian tới.
Để khu kinh tế Vân Phong khẳng định được vai trò quan trọng của mình.
Trong khu vực cũng như trên cả nước.